các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố cáo, cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc và tiến hành xác minh điều tra. Bước đầu đối tượng khai nhận từ khoảng tháng 10 năm 2016, Mận bắt đầu ép con riêng của người phụ nữ sống cùng sinh năm 2006 quan hệ tình dục.
Đến thời điểm bị bắt, Mận đã thực hiện khoảng 10 lần quan hệ với bé gái trên.